Mưa cũng không còn xuất hiện nhiều tại các tỉnh miền Trung.
Đêm nay ở khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh vẫn còn có mưa với lượng từ 5 đến 10 mm.
Sang ngày mai thì suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận trời đều có nắng từ sớm.
Với nhiệt độ giao động trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam yếu dần đi, đồng nghĩa trung tâm hút gió Tây Nam yếu dần.
Mưa tại Tây Nguyên và Nam Bộ cũng giảm dần về cường độ.
Trong đêm nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên còn có mưa nhưng lượng không lớn.
Sang đến ngày mai, cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời sẽ có nắng trở lại.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên nhích nhẹ lên mức từ 29 đến 31 độ.
Còn nhiệt độ ở khu vực Nam Bộ là dự báo tăng lên 33 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.